Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, tính từ 16 h ngày hôm qua mùng 5 tháng 1 đến 16 h chiều nay.
Cả nước ghi nhận gần 16.500 ca nhiễm mới tại 60 tỉnh thành phố.
Trong đó gần 2 phần 3 được phát hiện trong cộng đồng.
Hà Nội vẫn là địa phương có số ca mắc nhiều nhất với 2.716 ca.
Trong ngày cũng có hơn 28.000 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi ở nước ta lên 1,46 triệu ca.
Liên quan đến biến thể Omicron, chiều nay, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện thêm 5 ca nhiễm.
Nâng tổng số ca nhiễm biến thể mới này tại Việt Nam lên 30 và tất cả đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Bộ Y tế vừa có công điện gửi trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch trước biến chủng Omicron.
Cụ thể, các địa phương thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và hướng dẫn của Bộ.
Y tế về chủ động phòng chống biến chủng Omicron.
Chủ động xây dựng các kịch bản phương án để sẵn sàng đáp ứng với các tình huống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, bảo đảm thuốc, vật tư, trang thiết bị y tế.
Theo phương châm 4 tại chỗ và có phương án huy động, điều động, bổ sung nhân lực y tế.
Tiếp tục phát huy vai trò của tổ covid cộng đồng, trạm y tế lưu động.
Không để xảy ra tình trạng người bệnh không liên hệ được với cơ sở y tế.
Không được tư vấn cấp phát thuốc điều trị. Tăng cường giám sát quản lý các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài.
Để phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ, khoanh vùng xử lý kịp thời triệt để ổ dịch, không để lây lan ra cộng đồng.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, trong năm học này, học sinh tại tỉnh Đồng Tháp đã phải tạm dừng đến trường hơn 4 tháng.
Nhiều cấp học đã linh hoạt bằng hình thức học online và mới đây thì ngành giáo dục tỉnh Đồng Tháp.
Đã đề xuất phương án thí điểm cho học sinh trở lại trường, trước mắt là ưu tiên cho nhóm học sinh cuối cấp.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Đồng Tháp, phương án tái mở cửa trường học tại các vùng xanh.
Sẽ ưu tiên cho học sinh cuối cấp lớp 9 và 12, dự kiến tổ chức học trực tiếp vào giữa tháng 1 năm 2022.
Đây là nhóm học sinh đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín và phải chuẩn bị cho các kỳ thi quan trọng.
Sau đó từng bước mở rộng tổ chức cho các khối lớp còn lại.
Nhiều ý kiến đồng thuận nhưng vẫn còn không ít phụ huynh băn khoăn khi cho con em trở lại trường.
Thống nhất với cái chủ trương cho học sinh trở lại lớp, mình cũng thấy con mình nó cũng rất là mong muốn được đi học lại trực tiếp để gặp gỡ thầy cô cũng như bạn bè.
Tình hình dịch bệnh nó cũng còn là phức tạp, thành ra là mong muốn bên ngành giáo dục và nhà trường sẽ có những cái biện pháp thật là chặt chẽ và an toàn để cho trẻ em đến trường được an toàn hơn.
Và khối 12 ra lớp thí điểm để có một cái kinh nghiệm cũng như là có một cái sự chuẩn bị nhất định để chuẩn bị cho các khối khác ra để học trực tiếp.
Tạo một cái sự chủ động về thời gian và cũng tạo một cái tâm thế hết sức là tích cực sau một cái thời gian dài các em ở nhà học trực tuyến. Chúng ta cũng đã mất một cái thời gian là cả một cái học kỳ 1 các em đã ở nhà học trực tuyến rồi. Cho nên việc trở lại trường trong thời gian này tôi nghĩ là hết sức là cần thiết. Sau 4 tháng học online, việc đón học sinh trở lại lớp đang được toàn ngành giáo dục tính toán thận trọng. Bên cạnh các giải pháp an toàn được triển khai từ những đợt dịch trước, kế hoạch cho học sinh trở lại lần này sẽ có nhiều điều chỉnh để phù hợp với bối cảnh mới. Hiện 179 cơ sở giáo dục, trung học cơ sở, trung học phổ thông đang tiếp tục rà soát, căn.

sau bốn tháng học online việc đón học sinh trở lại lớp đang được toàn ngành giáo dục tính toán thận trọng

Là một trong số các trường hợp sau. Người có tiếp xúc cơ thể trực tiếp với F0 trong thời kỳ lây truyền của F0.
Người đeo khẩu trang có tiếp xúc, giao tiếp trong vòng 2 mét hoặc trong cùng không gian hẹp, kín và tối thiểu trong thời gian 15 phút với ca bệnh xác định F0 khi đang trong thời kỳ lây truyền của F0.
Người không đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp gần trong vòng 2 mét hoặc ở trong cùng không gian hẹp, kín với F trong thời kỳ lây truyền của F.
Người trực tiếp chăm sóc, khám và điều trị ca bệnh xác định F khi đang trong thời kỳ lây truyền của F mà không sử dụng đầy đủ các phương tiện phòng hộ cá nhân.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa bác sĩ, mới đây thì Bộ Y tế đã đưa ra một quy định mới về cách xác định F0 và F1.
Ông đánh giá như thế nào về quy định mới này ạ?
Quy định như thế để chúng ta thấy rằng là cái việc giám sát dịch nó quan trọng.
Một là xác định những người mà bị mắc bệnh như thế sớm hơn.
Nếu không chúng ta cứ đợi real time PCR chúng ta mới tính rằng là bệnh thì muộn quá.
Có những chỗ thì đợi đến 2-3 ngày thì rất là tai hại.
Chúng ta có test nhanh là cảnh giác ngay rồi, phải cách ly ngay.
Ta gọi là bóc tách ra khỏi cộng đồng thì chính cách ly đấy là bóc tách.
Không phải đem đi đâu mới gọi là bóc tách.
Ngay ở tại nhà người ta cũng là bóc tách.
Điểm thứ hai là định nghĩa những trường hợp tiếp xúc gần đấy.
Để biết rằng là những người đấy là có nguy cơ để cảnh giác ngay.
Cảnh giác ngay là gì? Cảnh giác ngay là mình phải theo dõi xem là có triệu chứng hay không.
Thậm chí là sau một ngày, 2 ngày mình cũng làm test nhanh.
Để đảm bảo rằng là như thế là không lây.
Thông thường với cái chủng Delta thì trong vòng 5 ngày mà vẫn âm tính thì tương đối là an toàn.
Cẩn thận hơn thì là 7 ngày, sau 7 ngày.
Chưa nói đến chuyện chủng.
Omicron, Omicron thì nó còn nhanh hơn nữa.
Thì đấy là những cái lợi ích mà người dân phải biết được.
Đồng thời là những nhà quản lý y tế cũng nắm được.
Để thấy rằng là ra những quyết định chính sách nó cũng sẽ là tốt hơn, nó rõ ràng hơn.
Điều quan trọng là những khái niệm nó phải rất rõ ràng để người ta thực hiện.
Nó chỉ hiểu một ý thôi.
Bây giờ cùng một cái chỗ địa phương này thì hiểu thế này, địa phương khác thì hiểu thế khác.
Hết sức là tai hại.
Một trong những quy định mới về cách xác định F1 đó là phải tiếp xúc trực tiếp đối với cơ thể của F0.
Ví dụ như là bắt tay, ôm hôn thì mới được coi là F1.
Theo ông, quy định này có phù hợp hay không ạ?
Khi mà căn bệnh Covid-19 là một căn bệnh truyền nhiễm qua đường hô hấp.
Đấy chỉ là một tình huống thôi.
Còn trong đó nó còn 4 tình huống cơ.
Cho nên chúng ta phải hiểu toàn diện là những người mà có nguy cơ tiếp xúc với những người đã nhiễm SARS CoV-2.
Là những người có nguy cơ nhiều nhất.
Chính là những người tiếp xúc gần.
Tiếp xúc gần là có thể rất gần.
Là bắt tay rồi là ôm hôn này, tất cả những cái đó là một hình gián tiếp thôi.
Chứ không phải rằng vì những cái đó là lây truyền virus.
Đấy, mình phải hiểu vấn đề là như thế.
Thế còn những tình huống khác nữa cơ mà.
Còn ba tình huống khác nữa.
Thì chúng ta phải hiểu như thế để thấy rằng là.
Những ai mà có nguy cơ khi mà tiếp xúc với những người đã nhiễm SARS CoV-2.
Thì phải cảnh giác trong vòng ít nhất là 5 ngày.
Mà tốt nhất phải là 7 ngày.
Với chủng Delta.
Thì đấy là cái khuyến cáo mà quan trọng là chúng ta hiểu và chúng ta thực hành như thế nào nữa.
Vâng, cũng theo quy định mới lần này thì.
Việc xác định F1 sẽ bó hẹp hơn so với.
Ví dụ như những người đi cùng trên một chuyến xe hay là cùng làm việc trong một tòa nhà thì sẽ không bị coi là F1.
Vậy theo ông, liệu nó có an toàn khi mà các biến chủng gần đây thì lây lan rất là nhanh không ạ?
Chủng Omicron thì nó chỉ khác những chủng khác ấy.
Không phải vấn đề là đường lây nó khác nhau.
Mà vấn đề là thời gian nhân lên của nó rất là nhanh.
Và cái tính chất lây vì nó nhân lên nhanh cho nên là từ lúc nhiễm cho đến lúc mà nhiều virus.
Là nó trong thời gian rất là ngắn.
Chính vì thế mà cái virus nó càng nhiều thì khả năng lây lan càng nhiều.
Người ta có thể nói và nó sẽ ra ngoài không khí rất là nhiều, hàm lượng virus rất là cao.
Thì cái đó là nguy cơ nó sẽ lớn hơn.
Chứ còn với những biện pháp như chúng ta khuyến cáo thì nó vẫn an toàn.
Như vậy thì tôi nói rằng là với F1 như thế và dùng khẩu trang chuẩn.
Rồi kính chắn giọt bắn là chúng ta vẫn có thể an toàn đối phó được.
Nhưng nguy cơ thì sẽ cao hơn.
Bởi vì cái gọi là hàm lượng virus trong không khí khi mà tiếp xúc gần nó sẽ cao hơn.
Như vậy thì quy định mới này thì sẽ không thể hoàn toàn an toàn.
Và chúng ta vẫn có thể bỏ lọt F1.
Tuy nhiên theo ông thì nó có phải là sự phù hợp với cái điều kiện?
Mà chúng ta đang phải thích nghi hiện nay không ạ?
Chúng ta chấp nhận ở trong cộng đồng vẫn có những người nhiễm SARS-CoV-2.
Mà chúng ta không phát hiện được.
Cái này tôi muốn nhấn mạnh.
Nó khác hẳn với môi trường bệnh viện.
Môi trường bệnh viện chúng tôi không cho phép là có những trường hợp nhiễm Sars CoV-2.
Mà trong những bệnh phòng có những người bệnh khác.
Bởi vì người ta đang có bệnh nền.
Bây giờ nếu như lây nhiễm chéo vào trong bệnh viện sẽ rất là nguy hiểm.
Nhưng nếu mà nguồn lây mà chúng ta thực hành tốt.
Mọi người cứ đi ra ngoài là đeo khẩu trang thì sẽ rất là ổn.
Và tới đây thì chúng ta cũng nên có những các cái kế hoạch để kiểm soát dịch.
Ví dụ như là bệnh viện an toàn là thế nào.
Trường học an toàn là thế nào?
Khu du lịch an toàn là thế nào?
Chuyến xe an toàn là thế nào?
Chuyến bay an toàn là thế nào, vân.
Tất cả những chỗ công sở, nhà máy, rồi là công ty, vân vân.
Thì mỗi một cái đơn vị nó chủ động được cái việc ấy.
Thì chúng ta có thể rất là an toàn.
Vâng, câu hỏi cuối xin được gửi tới bác sĩ.
Đó là bác sĩ có thể cho biết là trong thời gian tới.
Thì bác sĩ có dự đoán như thế nào về diễn tiến của tình hình dịch bệnh ạ?
Việt Nam chúng ta có thể cũng như hòa chung trong cái dòng chảy của thế giới.
Năm 2022 có thể là chấm dứt dưới cái dạng đại dịch.
Với điều kiện là chúng ta phải đảm bảo về vaccine.
Theo đúng cái tiêu chí tiêu chuẩn.
Chẳng hạn là những người già, những người có bệnh nền phải tiêm 100%.
Cái thứ hai là người dân phải thực hành cái chuyện 5K cho nó rất là tốt.
Để kiềm chế cái số lây nhiễm.
Và nếu mà chúng ta có thuốc kháng virus mà tiếp cận đầy đủ.
Có cái lộ trình.
Điều trị tốt, 90%, 95% là nhẹ và không triệu chứng.
Thì hoàn toàn chúng ta có thể chung sống an toàn.
Phát triển kinh tế xã hội sẽ được tốt hơn.
Và điều hy vọng là chúng ta sẽ những cái đời dự đoán đấy là sẽ đúng.
Còn tôi cũng nói lại rằng là lời dự đoán ấy là kèm theo những điều kiện.
Trong đấy điều kiện của người dân chủ động, y tế cơ sở tốt.
Vaccine và thuốc kháng virus sẵn có.
Thì đấy là những điều kiện quan trọng nhất.
Để chúng ta có thể kiểm soát dịch một cách an toàn.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.